Người dân chủ yếu sống bằng nghề nông, trồng rừng nên đa số vẫn có thói quen sử dụng các loại súng tự chế, cung nỏ, dao rựa để khai hoang, săn bắn động vật hoang dã.
Vì vậy, để vận động bà con tự giác giao nộp hay tố cáo người tàng trữ vũ khí tự chế, vật liệu nổ vẫn còn nhiều khó khăn.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, lực lượng công an còn phối hợp với các ban ngành đoàn thể triệt để tranh thủ sự vào cuộc của những người có uy tín, cán bộ thôn khéo léo trong công tác dân vận để vận động tuyên truyền cho bà con.
Nhờ đó mà đã vận động được nhiều hộ dân giao nộp vũ khí tự chế cho lực lượng chức năng.
Trong thời gian qua đã phát hiện là hai trường hợp là sử dụng trái phép súng.
Và đã tham mưu cho Ủy ban nhân xã ra quyết định là xử phạt vi phạm hành chính đối với một đối tượng.
Phạt tiền là mỗi đối tượng là 3 triệu đồng.
Trong cái đợt mà cao điểm ra quân mà vận động thì chỗ lực lượng công an xã đã vận động được 15 lượt người dân đến cơ quan công an để mà giao nộp các loại vũ khí vật liệu nổ.
Việc vận động tuyên truyền để nâng cao nhận thức, thay đổi suy nghĩ của.
Nhân dân, đặc biệt là ở các khu vực miền núi, trong việc sử dụng vũ khí tự chế, vật liệu nổ là công tác lâu dài, đòi hỏi sự kiên trì, khéo léo để bà con tự giác chấp hành quy định của pháp luật, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Lửa bốc ngùn ngụt từ phòng trọ trong con hẻm nhỏ ở quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh khiến một người đàn ông và con gái 9 tuổi tử vong, người vợ bị bỏng nặng.
Vụ việc đau lòng xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay.
Người dân trong con hẻm nhỏ ở đường kênh 19 tháng 5, phường Sơn Kỳ, quận Tân Phú phát hiện lửa cháy ngùn ngụt từ phòng trọ số 2 của vợ chồng anh Quang Hải, 45 tuổi.
Mọi người hô hào dập lửa xong bất thành.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã đến nơi dập lửa.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện hai thi thể nằm trên gác lửng của phòng trọ và một người bị bỏng nặng.
Người bị bỏng được nhanh chóng đưa đi cấp cứu.
Bước đầu xác định nạn nhân là một người đàn ông 45 tuổi cùng với con gái 9 tuổi, người còn lại bị bỏng.
Là một phụ nữ 44 tuổi đang được điều trị tại bệnh viện.
Hiện trường vụ cháy đang được phong tỏa.
Vào khoảng 22 h 30 phút tối ngày hôm qua, tại km 256 700 trên quốc lộ 18 thuộc địa phận Quảng Minh, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 3 người tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra giữa xe container biển số 14C 00986 và xe khách limousine biển số.
chín b hai nghìn chín trăm mười hai, chiếc xe container đã lật ngang đè lên xe khách limousine.
Lực lượng chức năng gồm phòng cảnh sát giao thông, công an huyện Hải Hà và các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an tỉnh Quảng Ninh.
Sau khi nhận được tin báo vụ tai nạn giao thông đã có mặt tại hiện trường tổ chức cứu nạn, dùng xe cẩu kéo xe container đưa các nạn nhân ra ngoài.
Danh tính ba nạn nhân tử vong cũng được xác định gồm anh Hoàng Minh Hà, sinh năm 1980, trú tại xã Quảng Nghĩa, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Anh Dương Văn Tú, sinh năm 1975, trú tại phường Thanh Sơn, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Và chị Hà Minh Trang, sinh năm 1997, trú tại xã Quảng Nghĩa, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Cơ quan công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết, đã 63 ngày Việt Nam không có ca mắc COVID-19 ở cộng đồng.
Bệnh nhân phi công người Anh tiếp tục có chuyển biến tốt.
Cụ thể là tính từ 6 giờ sáng ngày 16 tháng 4 cho đến 6 giờ sáng ngày hôm nay 18 tháng 6 là 63 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Và theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, đến nay tổng số trường hợp mắc COVID-19 được chữa khỏi ở nước ta là 325 trên 335 bệnh nhân.
Chiếm 97% tổng số bệnh nhân COVID-19 tại Việt Nam.
Trong đó thì có 49 trên 50 bệnh nhân mang quốc tịch nước ngoài.
Đã được Việt Nam điều trị khỏi.
Tính đến sáng nay, ngày 18 tháng 6, trong số các bệnh nhân COVID-19 đang điều trị, theo dõi sức khỏe tại các cơ sở y tế.
Hiện có 4 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính hai lần trở lên với virus SARS-CoV-2.
Hiện còn 6 bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2.
Và liên quan đến bệnh nhân số 91, nam phi công người Anh đang điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Hiện tại, sức khỏe của bệnh nhân đã ổn định và đang dần phục hồi, có những chuyển biến tốt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại bản Khò Hồng, xã Triềng Xuân, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Về hai tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em và mua bán phụ nữ.
Phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa về hai tội.
Vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Là đối tượng Lê Văn Thanh, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại phố Minh Hải, phường Bắc Sơn, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Đức Linh sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại số nhà 16 trên 403 Hàm Nghi, phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã về hai tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe và gây rối trật tự công cộng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.